Bộ Y tế vừa có văn bản khẩn gửi các bộ ngành cơ quan trực thuộc chính phủ và Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc hướng dẫn xét nghiệm SARS cov 2 đối với cơ sở sản xuất kinh doanh.
Theo đó, để tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19 và tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tại các địa phương trong tình hình mới. Bộ Y tế đề nghị các bộ, ngành và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Khẩn trương chỉ đạo quy định về xét nghiệm SARS cov 2 tại cơ sở sản xuất kinh doanh.
Thực hiện xét nghiệm sàng lọc đối với tất cả các trường hợp người lao động có biểu hiện nghi ngờ mắc covid mười chín.
Như ho, sốt, khó thở hoặc có yếu tố dịch tễ liên quan.
Bộ Y tế lưu ý không thực hiện xét nghiệm đối với người đã tiêm đủ liều vaccine.
Liều cuối cùng tiêm trong khoảng thời gian ít nhất là 14 ngày và không quá 12 tháng.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng, nếu có chỉ khuyến khích, không bắt buộc.
Kỹ thuật xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR hoặc test nhanh kháng nguyên.
Kết quả xét nghiệm phải được báo cáo ngay cho trung tâm y tế cấp huyện nơi cơ sở sản xuất kinh doanh.
Đóng chân trong khoảng 2 giờ sau khi kết thúc ngày xét nghiệm và báo cáo ngay sau khi có trường hợp.
Dương tính với SARS-CoV-2. Bộ Y tế cũng nhấn mạnh cơ sở sản xuất kinh doanh nếu tự xét nghiệm.
Bằng test nhanh kháng nguyên thì phải được hướng dẫn của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật cấp tỉnh.
Hoặc trung tâm y tế cấp huyện. Đồng thời, Bộ lưu ý test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2.
Phải thuộc danh mục đã được cấp số đăng ký lưu hành hoặc cấp giấy phép nhập khẩu của Bộ Y tế.
Cơ sở sản xuất kinh doanh tự chịu trách nhiệm về chất lượng test kháng nguyên, quy trình.